Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017 tại Viện Hàn lâm Khoa học và Xã hội Việt Nam.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành cơ quan trung ương.
Đánh giá các kết quả nghiên cứu khoa học trên lĩnh vực nghiên cứu khoa học xã hội, lãnh đạo Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam cho biết.
Năm 2016, Viện tiếp tục triển khai các vấn đề lý luận và thực tiễn cấp bách đặt ra trong đời sống xã hội và sự phát triển của đất nước ở hệ đề tài cấp bộ 2015-2016 và hệ đề tài cấp cơ sở.
Về chính trị, viện tập trung vào các vấn đề thực hành dân chủ trong điều kiện một đảng cầm quyền, dân chủ hóa trong kinh tế và đời sống xã hội.
Về kinh tế, tập trung nghiên cứu các vấn đề về mối quan hệ giữa nhà nước.
Với doanh nghiệp, vấn đề khu kinh tế, vấn đề đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam và các vấn đề đặt ra khi Việt Nam tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng yêu cầu viện tập trung vào một số giải pháp chủ yếu như chú trọng chất lượng và hiệu quả các công trình, đề tài nghiên cứu.
Tập trung mọi nguồn lực cần thiết để triển khai các công trình, đề tài trọng điểm cấp nhà nước và cấp bộ đúng tiến độ. Xây dựng các chương trình nghiên cứu liên ngành, đa ngành.
Nhằm nâng cao năng lực liên kết, phối hợp giữa các đơn vị nghiên cứu chuyên ngành của viện, ưu tiên phát triển nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Có chiến lược cụ thể và cơ chế đãi ngộ thích hợp nhằm thu hút nhân tài, đào tạo và bồi dưỡng đội ngũ chuyên gia và lãnh đạo các cấp.
Thủ tướng lưu ý, viện cần tăng cường kỷ luật lao động và kỷ cương hành chính, đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác xuất bản, nâng cao chất lượng các ấn phẩm.
Công trình được xuất bản, đổi mới toàn diện công tác quản lý khoa học từ khâu đề xuất nghiên cứu đến lựa chọn, thẩm định, đánh giá, nghiệm thu theo hướng chú trọng chất lượng và hiệu quả.